Vào khoảng 20 giờ hôm qua ngày 30 tháng 7, một vụ sập giàn giáo đã xảy ra tại công trình xây dựng.
Địa chỉ tại số 16 Nguyễn Công Trứ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Khiến cho một số người bị ngã từ trên cao xuống.
Ghi nhận tại hiện trường, một người đã được đưa đi cấp cứu.
Ba người khác nằm dưới đất chưa rõ mức độ thương vong.
Cơ quan chức năng đã điều động phương tiện và lực lượng cứu hộ đến hiện trường.
Trèo lên tầng cao nhất để giải cứu những người còn mắc kẹt phía trên.
Thông tin cụ thể chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo của Truyền hình Nhân dân.